Phát biểu tại buổi làm việc diễn ra vào chiều nay với tỉnh ủy Hà Tĩnh về tình hình kết quả triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Hà Tĩnh đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Về kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, đồng chí cho rằng địa phương cần triển khai kịp thời.
Sâu sát đến toàn thể cán bộ đảng viên, từ đó tạo ra được sự thống nhất cao về nhận thức, cách làm và tổ chức thực hiện một cách hiệu quả.
Đồng chí lưu ý tỉnh Hà Tĩnh cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành các nhiệm vụ chính trị, nhất là các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó, các cấp ủy Đảng ở Hà Tĩnh cần nâng cao trách nhiệm trong quá trình góp ý các dự thảo trình đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện chặt chẽ, chú đáo quy trình, quy định về công tác nhân sự tại Đại hội Đảng bộ cấp trên và Đại hội tỉnh Đảng bộ trong thời gian tới.